Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã phát đi thông báo tìm.
rồi lần sau bỏ bá tự đi nhận nha
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện áp dụng khẩn yêu cầu từ.
0 giờ ngày 13 tháng 7, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch, dừng tất cả các hoạt động kinh doanh.

đi ra ngoài đi không phát cơm cho em
Phố Hồ Chí Minh đã làm những việc thất tâm, miệt thị người nghèo. Trong những ngày vừa qua, người dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phải
Đi cách ly dài ngày để phòng chống dịch COVID-19 vì không thể làm việc trong thời gian.
Dài, nhiều người dân đã rơi vào cảnh túng thiếu khi.
Sinh hoạt, ăn uống hàng ngày. Nhiều tổ chức cá nhân đã có sự hỗ trợ kịp thời bằng việc phát cơm từ.
những người thiếu ý thức không bao giờ phát cơm cho cô
Để câu view, câu like trên các.
Nền tảng mạng xã hội.
cho người có ý thức còn người không có ý thức không bao giờ cho
Tủi khi xếp hàng dài mà không nhận được cơm từ thiện. Này đi, không phát cơm cho em. Bụi đời không phát, đi ra ngoài. Đi ra ngoài, hai người này không phát. Đi ra ngoài đi. Không phát. Không phát cho cô. Những người thiếu ý thức không bao giờ phát cơm cho cô. Đi ra ngoài đi. Đi ra ngoài. Không cho. Cho người có ý thức chứ còn người không có ý thức không bao giờ cho. Thậm chí nhiều cá nhân còn phân biệt.
Việc người nhận cơm từ thiện không được sơn móng tay.
Không phải là người vô gia cư.
Nhiều tiêu chuẩn lạnh lùng được ra đời.
Trên cả nỗi đau của cùng loại.
Hết rồi thì thôi chứ.
Không có cơm thì bây giờ về nhà lấy mì ăn.
Mì không có sao người mập thế?
Chưa bao giờ bằng ưu thế của mạng xã hội.
Những người cầm camera lại lạm quyền đến vậy?
Họ mặc nhiên kết tội, hồn nhiên cho người khác bỗng dưng nổi tiếng.
Mà quên rằng trong bất kể hoàn cảnh nào.
Của cho không bằng cách cho.
Tại Bình Dương có nhiều ca bệnh là người lao động.
Thuộc các khu công nghiệp đã phát hiện mắc Covid-19.
Các chuyên gia dịch tễ nhận định rằng.
Tỉnh này đang có nhiều ổ dịch âm ỉ.
Có nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Vì vậy cần phải có chiến lược nhanh chóng tầm soát.
Khoanh vùng dập dịch sớm.
Theo Sở Y tế Bình Dương.
Đợt dịch 4, Bình Dương có 1.305 ca mắc.
Riêng trong ngày 10 tháng 7.
Tỉnh Bình Dương ghi nhận 119 ca mắc mới.
Các chuyên gia dịch tễ nhận định.
Bình Dương đang có nhiều ổ dịch âm ỉ.
Nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Tỉnh Bình Dương cần nhanh chóng nâng cao năng lực.
Xét nghiệm, tầm soát, truy vết.
Do đó, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế.
Hỗ trợ chống dịch COVID-19.
Đã có những trao đổi hiến kế.
Với ngành y tế tỉnh Bình Dương.
Trong công tác tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Truy vết ca bệnh.
Theo đó, tỉnh Bình Dương.
Cần nhanh chóng nâng cao năng lực xét nghiệm.
PCR, đặc biệt là test nhanh.
Mua sắm tối thiểu 500.000 mẫu.
Test nhanh và thậm chí nhiều hơn.
Để gối đầu cho những đợt lấy mẫu xét nghiệm sau.
Cùng thời điểm, trước những diễn biến.
Phức tạp của dịch bệnh.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Bộ Y tế cũng đã điều động khẩn cấp lực lượng.
Y bác sĩ từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương.
Cần Thơ và Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Chi viện cho Đồng Tháp.
Hỗ trợ công tác điều trị.
Trong 24 giờ qua.
Thế giới đã ghi nhận trên.
360.000 ca nhiễm mới và gần 6.000.
Ca tử vong liên quan đến Covid.
Ấn Độ dẫn đầu về số ca nhiễm mới.
Và đang lo ngại biến thể kép.
Kappa. Trong bối cảnh hiện nay.
Các chuyên gia y tế nhận định rằng.
Càng chần chừ việc tiêm vaccine.
Virus càng sẽ biến chủng nguy hiểm hơn.
Người dân càng dễ bị lây nhiễm.
Khiến dịch bệnh kéo dài, hậu quả càng thảm khốc.
Tiêm phòng vaccine COVID-19.
Là biện pháp duy nhất để đẩy lùi dịch bệnh. Trong hai.
24 giờ qua, Ấn Độ dẫn đầu.
Về ca nhiễm mới và đang lo ngại.
Biến thể kép Kappa, theo chuyên gia y tế.
Biến thể kép Kappa có thể nguy hiểm.
Tương tự biến thể Delta vì.
Hai biến thể này cùng một họ virus.
Kappa là một biến thể kép của virus.
Gây bệnh đang gây báo động đỏ.
Khiến giới y khoa trên toàn cầu thúc đẩy.
Tiến hành giải trình tự gen để giám sát.
Sự lây lan của biến thể này.
Những triệu chứng khi nhiễm biến thể Kappa.
Cũng tương tự những triệu chứng ban đầu.
Của bệnh sởi và xuất hiện 1 cho đến 2 ngày.
Sau khi nhiễm. Hiện chưa xác định.
Tốc độ lây nhiễm của biến thể Kappa.
Vì chưa có nhiều trường hợp nhiễm.
Nhưng các xét nghiệm ban đầu cho thấy.
Biến thể này không khác nhiều so với.
Biến thể Delta, trong khi Ấn Độ đang.
Lo ngại trước chủng mới, Anh đang chịu.
Áp lực trước làn sóng ca bệnh thứ ba.
Khi nước này chuẩn bị đón ngày tự do.

Tháng 7. Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin chúng tôi.
Cập nhật từ cổng thông tin điện tử.
Quỹ vaccine phòng chống COVID-19.
Kêu gọi đồng bào tham gia ủng hộ.
Cho quỹ vaccine phòng chống COVID-19 của.
Chính phủ để phục vụ cho hoạt động.
Mua, nhập khẩu, nghiên cứu sản xuất.
Vaccine trong nước và sử dụng vaccine.
Covid-19 cho người dân.
Tính đến 11 giờ ngày hôm nay.
Ngày 12 tháng 7 năm 2021.
Thì quỹ vaccine phòng chống.
Covid-19 đã tiếp nhận được hơn 8.008.
Đã bao gồm quy đổi từ.
Ngoại tệ về Việt Nam đồng. Như vậy.
So với số liệu cập nhật đến 17.
Ngày hôm qua, ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Thì tổng số dư của quỹ.
Đã tăng thêm 1 tỷ đồng. Và đến.
Thời điểm hiện nay thì tổng số tổ chức.
Cá nhân đóng góp là 4.
Đến nay còn 17 đơn vị.
Tổ chức cam kết chi ủng hộ quỹ.
Vaccine phòng chống Covid-19 như.
Chưa chuyển tiền, chuyển một phần hoặc.
Chưa chuyển hết theo đúng cam kết.
Thưa quý vị và các bạn.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình.
Bản tin Covid-19 247 hôm nay.
Của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ.
Thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình.
và những người xung quanh. Hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
chúc quý vị và các bạn bình an
trong đại dịch